Đầu từ 6 giờ sáng ngày 6 tháng 9. Tiếp tục thông tin về công tác phòng chống dịch COVID-19 ở các địa phương khác.
Sau hơn 30 ngày triển khai quyết liệt các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Đến nay, tỉnh Phú Yên đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh.
Tỉnh đã bước đầu từng bước thu hẹp vùng đỏ, bảo vệ và mở rộng vùng xanh.
Nỗ lực dứt điểm dập dịch trong thời gian sớm nhất.
Trên cơ sở đánh giá mức nguy cơ dịch bệnh của các địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã thống nhất áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 đối với 8 huyện thị.
Xã trên toàn tỉnh.
Riêng thành phố Tuy Hòa vẫn áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16 đối với 7 xã phường có nguy cơ cao.
Trong những ngày tới, Phú Yên sẽ tiếp tục triển khai lấy mẫu xét nghiệm trong cộng đồng.
Tổ chức tiêm phòng vaccine covid mười chín theo kế hoạch, sớm tiến tới dập dịch hoàn toàn trên địa bàn tỉnh.
Tỉnh Phú Yên yêu cầu các địa phương được giảm mức độ phòng chống dịch.
Sẵn sàng các phương án khôi phục sản xuất, ổn định đời sống người dân.
Dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát, tuy nhiên vẫn tiềm ẩn nguy cơ bùng lại trong cộng đồng.
Do địa phương liên tục ghi nhận nhiều trường hợp là công dân Phú Yên đón về từ vùng dịch là các tỉnh phía Nam.
Do vậy, tỉnh Phú Yên đang tiếp tục triển khai các biện pháp phòng dịch quyết liệt và hiệu quả.
Tổ chức ăn nhậu trong thời gian giãn cách xã hội, 8 thanh niên tại phường Tiến Thành.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Cụ thể, 8 đối tượng mỗi người bị phạt 15 triệu đồng.
Do vi phạm quy định về biện pháp chống dịch, không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Trước đó vào chiều ngày 2 tháng 9, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng chức năng phường Tiến Thành tới kiểm tra và bắt quả tang 8 thanh niên đang tổ chức ăn nhậu.
Trên bàn nhậu còn có một dụng cụ để hút xì xa.
Ngay sau đó các đối tượng được mời về trụ sở công an phường để làm việc.
Không chỉ dừng lại ở việc tụ tập ăn nhậu trong thời gian.
Giãn cách khi bị nhắc nhở còn hành hung lực lượng công an.
Lê Văn Nhân, chú tại phường An Lộc, thành phố Hồng Ngự.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, Công an phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự nhận được tin báo của người dân.
Về việc nhiều người đang tụ tập ăn nhậu tại một phòng trọ ở khóm 5.
Khi kiểm tra, công an phường phát hiện Lê Văn Nhân cùng với ba người khác đang uống rượu bia trong phòng trọ.
Được biết, Nhân vừa hoàn thành cách ly tập trung tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Và trở về cách ly tại nhà ở nơi cư trú.
Tuy nhiên, Nhân đã không chấp hành mà còn tụ tập đông người trong thời gian giãn cách xã hội.
Khi công an phường mời các đối tượng về trụ sở làm việc.
Nhân không chấp hành và lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Lúc này thiếu tá Võ Minh Sang và thiếu tá Đặng Hoàng Nam.
Cùng với phó trưởng công an phường An Thạnh cưỡng chế Nhân.
Thì bị Nhân đánh vào vùng mặt, vùng bụng làm xây sát tổn thương.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Nhân đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Và thừa nhận do uống rượu nên không kiểm soát được hành vi.
Đêm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một kho xưởng thuộc công ty Văn Phú.
Nằm trên địa bàn xã An Thượng, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt kịp thời để ghi nhận tình hình.
Vụ cháy được xác định xảy ra khoảng 21 giờ đêm ngày 3 tháng 9.
Diện tích cháy ước lượng khoảng 1.300 m.
Trong khoảng tổng diện tích 7.000 m nằm trong điểm công nghiệp của xã An Thượng.
Sau khi nhận được tin báo, chỉ khoảng 10 phút sau.
Công an huyện Hoài Đức đã điều động xe chuyên dụng cùng hàng chục lính cứu hỏa.
Đã có mặt kịp thời tại hiện trường để tiến hành các phương án chữa cháy hiệu quả nhất.
Trước diễn biến phức tạp của đám cháy, các lực lượng chữa cháy thuộc Trung tâm 4.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Nam Từ Liêm.
Bắc Từ Liêm đã nhanh chóng được chi viện phối hợp làm nhiệm vụ. Xuống hiện trường đám cháy sau thì xin chi viện của thành phố, phòng cháy chữa cháy thành phố và chi viện tất cả là 12 xe chữa cháy của các đơn vị và máy bơm đến để chữa cháy. Thì sau một thời gian thì chúng tôi đã khống chế được hoàn toàn đám cháy và bây giờ chúng
Tôi đang dập lốt cái chỗ cháy tàn bên trong để là dập tắt hoàn toàn đám cháy. Theo ban đầu chủ nhà xưởng cung cấp là người ta sản xuất cái dung môi. Đấy, thì sau khi nhận tin thì chúng tôi đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ để khống chế một cách đám cháy nhanh nhất.
Để tránh thiệt hại và cũng để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhà kho được xác định có chứa đồ điện máy, đồ sản xuất nước sát khuẩn và thiết bị làm biển quảng cáo.
Được biết, kho xưởng dựng nhà bằng khung sắt mái tôn do bị nguồn nhiệt nóng tác động gây sập đổ các mái tôn.
Khiến công tác chữa cháy gặp khó khăn.
May mắn lúc vụ cháy xảy ra, nhà kho đang đóng cửa tạm dừng hoạt động do lệnh giãn cách phòng dịch.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ nên không có thiệt hại về người. Chỉ thị 16 của Thủ tướng thì thế là giãn cách xã hội. Thì trên cụm công nghiệp này thì không có hoạt động cấp thiết, vì vậy đâm ra là không được sản xuất, chỉ có bảo vệ, không có cái người công nhân hoạt động ở trên khu vực này.
Xác định nguyên nhân ban đầu thì đó là cái việc có thể chập điện ở trong cái khu vực của công ty này. Vâng, thưa quý vị và các bạn, sau gần 40 phút đồng hồ thì lực lượng chức năng đã kịp thời dập tắt được đám cháy, ổn định được tình hình.
Điều đó cho thấy tại các nhà kho xưởng cần nâng cao hơn nữa công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là khi giãn cách vắng người thì điều đấy lại càng phải được chú trọng quan tâm hơn nữa.